Trước diễn biến khó lường của áp thấp nhiệt đới đang mạnh lên thành bão, vào lúc 13 h ngày hôm nay, ngày 9 tháng 10.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện số 73 gửi Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường.
Thông tin và Truyền thông, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, hệ thống đài thông tin Duyên Hải và các cơ quan thông tấn báo chí.
Nội dung công điện như sau.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong chiều và đêm ngày hôm nay ngày 9 tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, sẽ đổ bộ vào các tỉnh Bắc Trung Bộ và sẽ gây ra mưa lớn trên đất liền.
Để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão gần bờ, tránh tư tưởng chủ quan.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành triển khai cấp bách một số nội dung sau.
Đối với khu vực trên biển ven bờ, bằng mọi biện pháp thông báo, kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi neo đậu hoặc tránh trú an toàn.
Kiên quyết ngăn chặn không để các tàu thuyền, phương tiện lồng bè đang ở nơi neo đậu tránh trú ra khơi.
Trong thời gian có áp thấp nhiệt đới. Tuyệt đối không để người dân ở lại lồng bè, chòi canh, tàu thuyền.
Chủ động phương án bảo đảm an toàn hệ thống đê biển, đặc biệt là những đoạn đê kè đã bị hư hỏng trong bão số 10 vừa qua.
Đối với khu vực trên đất liền, tổ chức sơ tán dân ra khỏi vùng trũng thấp ven sông suối.
Khu vực ngoài bãi sông và khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở trước khi bão đổ bộ.
Căn cứ tình hình thực tế của địa phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quyết định việc cho học sinh nghỉ học để hạn chế việc đi lại trong mưa lũ.
Kiểm tra, rà soát và sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó với mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Các hồ chứa sung yếu, nhất là các hồ chứa nhỏ đã tích đầy nước do địa phương quản lý.
Bảo đảm an toàn công trình và khu vực hạ du.
Triển khai tổ chức chẳng chống nhà cửa, kho tàng và thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn công trình bị hư hại.
Do bão số 10 chưa kịp khắc phục.
Sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn và khôi phục sự cố lưới điện và thông tin liên lạc trước, trong và sau bão.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời triển khai, ứng cứu khi có yêu cầu.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, hệ thống Đài Thông tin Duyên Hải.
Và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng cập nhật và đưa tin thường xuyên về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão và tình hình mưa lũ đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hết công điện.